Trong lúc tỉnh Bắc Giang đang phải đối mặt với dịch bệnh COVID-19, các khu dân cư thì bị phong tỏa, cách ly.
Đời sống của những người dân nghèo gặp rất nhiều khó khăn.
Những quầy hàng không đồng mọc lên đã phần nào chung tay hỗ trợ, giúp đỡ người dân nghèo vơi bớt khó khăn hơn.
Đồng thời những quầy hàng không đồng cũng thể hiện tinh thần tương thân tương ái của các cấp chính quyền và tập thể cá nhân có tấm lòng hảo tâm.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang.
Quầy hàng không đồng do Đảng ủy, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang tổ chức.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang hoành hành ở địa phương này.
Mô hình đã duy trì từ đầu năm 2020 và nay phường tiếp tục mở với mục đích hỗ trợ người dân vượt qua đại dịch.
Trước cái tình hình đại dịch Covid-19 diễn biến hết sức là phức tạp, trên địa bàn phường Lê Lợi chúng tôi thì hiện nay đã có tới 13 F0.
Thế và cái số F1, F2, F3 rất là lớn.
Thế và cũng đã có rất nhiều.
Các khu phố đang bị phong tỏa cách ly y tế.
Đứng trước cái tình hình đó thì cái đời sống của bà con nhân dân thì rất nhiều cái hộ khó khăn.
Nên là Đảng ủy ban phường cũng mở cái cửa hàng không đồng để chung tay góp sức với bà con dân.
Phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang hiện có 26 hộ nghèo và cận nghèo.
Ngoài ra, khi dịch bệnh COVID-19 xảy ra thì có rất nhiều gia đình gặp hoàn cảnh khó khăn.
Do vậy, mỗi tuần từ 2 đến 3 lần, phường Lê Lợi đã tổ chức mở quầy hàng không đồng này.
Để phục vụ những người dân nghèo, những gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn phường.
Tôi là một người dân trong cái bối cảnh mà trong đó xã hội hiện nay giờ đang bị ảnh hưởng cực kỳ lớn do cái dịch của Covid.
Thì là người dân được sự quan tâm của các ban ngành và những nhà hảo tâm.
Thì thật sự mà nói là cũng là một trong những người có hoàn cảnh khó khăn.
Thì thật sự hôm nay là được phần quà của những nhà hảo tâm và chính.
Tôi xin cảm ơn, rất cảm ơn sự quan tâm của mọi ban ngành và những nhà hảo tâm.
Cộng đồng đã giúp đỡ gạo với cả khẩu trang để cho những gia đình khó khăn.
Cảm ơn phường Lê Lợi mà cảm ơn cộng đồng giúp đỡ càng nhiều hơn cho những người hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Để có những đồ dùng, nhu yếu phẩm thiết yếu như gạo, mì chính, mì tôm, rau củ quả, khẩu trang.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc phường Lê Lợi đã kêu gọi nhiều tổ chức cá nhân có tấm lòng hảo tâm.
Chung tay góp sức và trích từ nguồn quỹ nhân đạo của phường để duy trì hoạt động của quầy hàng không đồng.
Chỉ tính riêng trong đợt dịch thứ tư này, quầy hàng không đồng đã cung cấp gần 10 tấn gạo.
Và rất nhiều nhu yếu phẩm thiết yếu cho người dân nghèo, gia đình chính sách, cựu chiến binh, phụ nữ.
Bảo vệ dân phố có hoàn cảnh khó khăn, giúp họ vượt qua được đại dịch, vơi bớt phần nào khó khăn.
Quầy hàng không đồng của phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang là một trong rất nhiều quầy hàng.
Siêu thị không đồng mà tỉnh Bắc Giang đang triển khai thực hiện trong đợt dịch thứ tư này.
Thể hiện tinh thần lá lành đùm lá rách, chia sẻ và lan tỏa yêu thương.